Công an tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức tổng kết đợt cao điểm phòng ngừa, đấu tranh xử lý tội phạm cờ bạc và tín dụng đen.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh, hoạt động của tội phạm cờ bạc tín dụng đen ngày càng tinh vi, có nhiều diễn biến phức tạp.
Sau 2 tháng thực hiện đợt cao điểm, Công an tỉnh Bắc Ninh đã lập hồ sơ khởi tố 25 vụ, 65 đối tượng, xử lý hành chính 43 vụ, 60 đối tượng.
Lập hồ sơ khởi tố một vụ 6 đối tượng về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, 9 đối tượng về tội giữ người trái pháp luật.
Và 11 đối tượng về tội cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng có liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Phát hiện bắt giữ khởi tố 84 vụ, 197 đối tượng về tội đánh bạc, tổ chức đánh bạc.